Hàng trăm binh sĩ Anh đã đổ bộ vào Kosovo trong ngày 6 tháng 10 để tăng cường cho lực lượng.
Gìn giữ hòa bình của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tại tỉnh ly khai của Serbia sau.
Vụ việc căng thẳng hồi tháng trước liên quan đến cái chết của một cảnh sát người dân tộc Armeni.
Các thành viên của tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn Hoàng gia của Công nương xứ Wales đã được bổ sung.
Cho sứ mạng tại Kosovo cùng 400 binh sĩ Anh. Đầu tuần này, chính phủ Rumani cũng cam kết gửi thêm.
Binh sĩ. Theo tuyên bố trên website chính thức của NATO, những đợt triển khai này là một.
Bước đi thận trọng để đảm bảo lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế do NATO dẫn đầu tại Kosovo, KFOR.
Lực lượng cần thiết để hoàn thành nhiệm vụ của Liên Hợp Quốc nhằm duy trì một môi trường an toàn.
Và đảm bảo cũng như quyền tự do đi lại cho tất cả người dân Kosovo. Hoạt động triển khai mới dựa trên.
Yêu cầu của tư lệnh đồng minh tối cao châu Âu của NATO và đã được các đồng minh trong khối chấp thuận.
NATO đã lãnh đạo hoạt động gìn giữ hòa bình ở Kosovo từ năm 1999 theo nghị quyết 1244 của Hội.
Đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. KFOR hiện bao gồm hơn 4.500 quân do 27 đồng minh và đối tác của liên minh này đóng góp.